Phiên tòa xét xử vụ án tham ô tài sản xảy ra tại PVP Land tiếp tục với phần tự bào chữa của bị cáo.
Và tranh luận của luật sư với hội đồng xét xử và viện kiểm sát.
Luật sư tiếp tục cung cấp chứng cứ gỡ tội cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho Trịnh Xuân Thanh, luật sư của bị cáo này cho rằng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh không có quyền quyết định trong việc PVP Land chuyển nhượng cổ phần.
Mà thẩm quyền của việc này thuộc về PVP Land.
Việc chuyển nhượng cổ phần hay thoái vốn của PVP Land tại dự án Nam Đàn Plaza.
Đã lấy ý kiến của tất cả các thành viên hội đồng quản trị PVP Land và giao cho Nguyễn Ngọc Sinh thực hiện.
Dẫn chứng lời khai của bị cáo Nguyễn Ngọc Sinh tại phiên tòa.
Đã khẳng định việc bán đất với giá 42 triệu đồng là do lãnh đạo PVP Land quyết định.
Do đó, người đại diện phần vốn của PVC tại PVP Land hoàn toàn được quyền quyết định việc chuyển nhượng cổ phần.
Chứ không cần có ý kiến của PVC hay ý kiến chỉ đạo của Trịnh Xuân Thanh.
Cũng tại tòa, bị cáo Trịnh Xuân Thanh khai, PVP Land là công ty cổ phần, hoạt động hoàn toàn độc lập theo luật doanh nghiệp.
Không phải công ty con của PVC, PVC không chi phối vốn.
Do đó, nếu PVC không đồng ý thì PVP Land vẫn có thể thoái vốn được theo luật doanh nghiệp.
Về nội dung này, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh bị Viện Kiểm sát đánh giá là có vai trò quyết định.
Việc cho chuyển nhượng 12.120.000 cổ phần và chỉ đạo Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh thực hiện.
Bản thân Thanh cũng đã chiếm hưởng số tiền lớn là 14 tỷ đồng.
Tự bào chữa thêm cho mình, bị cáo đề nghị hội đồng xét xử phải căn cứ vào chứng cứ khách quan để xét xử.
Chứ không nên quy chụp một phía, vì tất cả các luật sư, kể cả luật sư không bảo vệ cho bị cáo này.
Cũng đều nói bị cáo không phạm tội tham ô.
Về phía bị cáo Đinh Mạnh Thắng, luật sư bào chữa cho bị cáo này cho rằng.
Sự không cụ thể hóa hành vi dẫn đến nhận định có những sai lầm rất nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát quy kết bị cáo Đinh Mạnh Thắng đã kết nối giúp Thái Kiều Hương tiếp xúc với bị cáo Trịnh Xuân Thanh để nhờ thoái vốn.
Nhưng nếu dừng ở điểm này có xảy ra hành vi phạm tội hay không?
Luật sư cho rằng không có tài liệu nào thể hiện bị cáo Đinh Mạnh Thắng biết về trình tự, thủ tục, thỏa thuận, thương lượng về giá cả.
Vậy Đinh Mạnh Thắng giúp sức cho các bị cáo khác phạm tội ở hành vi nào?
Theo luật sư bào chữa, bị cáo Thắng chỉ thỏa mãn dấu hiệu của điều 366 Bộ luật hình sự 2015 tội.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Quan điểm luận tội của Viện Kiểm sát xác định Đinh Mạnh Thắng, Thái Kiều Hương, Huỳnh Nguyễn Quốc Duy.
Là những người thực hiện hành vi móc nối, tác động để Trịnh Xuân Thanh, Đào Duy Phong, Nguyễn Ngọc Sinh.
Thực hiện việc chuyển nhượng cổ phần PVP Land.